Vụ trong đảng đối với Phó Chủ tịch huyện có hành vi chống đối tại chốt kiểm dịch COVID-19. WHO đánh giá cao biện pháp cách ly xã hội tại Việt Nam.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Khởi tố 4 cán bộ Thái Bình liên quan đến Đường Nhuệ.
Những người đã bị bắt tạm giam gồm Phạm Văn Hiệp sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại tổ 36 phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình.
Là giám đốc Trung tâm Dịch vụ Đấu giá Tài sản tỉnh Thái Bình thuộc Sở Tư pháp Thái Bình.
Vũ Gia Thành sinh năm 1977, trú tại tổ 7, phường Hoàng Diệu, thành phố Thái Bình.
Là đấu giá viên Trung tâm Dịch vụ Đấu giá Tài sản tỉnh Thái Bình thuộc Sở Tư pháp Thái Bình.
Trịnh Thị Minh Thúy sinh năm 1970, trú tại tổ 5 phường Trần Hưng Đạo, thành phố Thái Bình.
Là trưởng phòng của Trung tâm Phát triển Quỹ đất và Kỹ thuật Tài nguyên Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thái Bình.
Hà Văn Dũng sinh năm 1984, trú tại tổ 9 phường Trần Hưng Đạo, thành phố Thái Bình.
Là nhân viên Trung tâm Phát triển Quỹ đất và Kỹ thuật Tài nguyên, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thái Bình.
Các quyết định lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình phê chuẩn.
Thông báo nêu rõ, các cơ quan báo chí phản ánh đối tượng Đường Nhuệ tức Nguyễn Xuân Đường.
Trú tại thành phố Thái Bình cùng đồng phạm có nhiều hoạt động vi phạm pháp luật trong thời gian qua.
Làm ảnh hưởng sâu đến an ninh trật tự, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nêu rõ, đây là vụ án được dư luận xã hội rất quan tâm.
Và hoan nghênh cơ quan điều tra công an tỉnh Thái Bình đã kịp thời khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam các đối tượng để điều tra đối với hành vi cố ý gây thương tích của Nguyễn Xuân Đường và đồng phạm.
Phó Thủ tướng yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm tỉnh Thái Bình chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Khẩn trương điều tra làm rõ hành vi phạm tội cố ý gây thương tích của các đối tượng.
Đồng thời cần mở rộng điều tra đối với các hành vi có dấu hiệu phạm tội hoạt động có tổ chức.
Mang tính chất xã hội đen của nhóm đối tượng này đã được các cơ quan báo chí thông tin trong những ngày qua.
Xử lý nghiêm minh trước pháp luật. Kết quả điều tra bước đầu phải được báo cáo lên Ban chỉ đạo 138 của Chính phủ.
Trước ngày 30 tháng 4 năm 2020 để tập hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Cách hết chức vụ trong Đảng đối với Phó Chủ tịch huyện có hành vi chống đối tại chốt kiểm dịch COVID-19.
Theo đó, trong giai đoạn toàn Đảng, toàn dân, toàn quân cả nước tập trung quyết liệt phòng chống đại dịch COVID-19.
Thì ngày 3 tháng 4 năm 2020, ông Lưu Văn Thanh đã không chấp hành đầy đủ các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời có hành vi ứng xử thiếu chuẩn mực tại chốt kiểm dịch tại thị xã Bình Long.
Ông Thanh đã vi phạm quy định số 47 QĐ-TVK ngày 1 tháng 11 năm 2011 của Ban Chấp hành Trung ương.
Về những điều đảng viên không được làm, về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt các cấp.
Việc làm của ông Thanh tạo dư luận không tốt trong cán bộ, đảng viên và quần chúng nhân dân.
Ảnh hưởng xấu đến vai trò tiên phong, gương mẫu của người cán bộ đảng viên.
Và vai trò lãnh đạo của tổ chức đảng, uy tín của cá nhân ông.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Phước yêu cầu các cơ quan liên quan kịp thời xem xét xử lý kỷ luật về mặt chính quyền.
Đối với ông Lưu Văn Thanh, tương xứng với hình thức kỷ luật của Đảng.
Và báo cáo kết quả xử lý về Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Phước.
WHO đánh giá cao biện pháp cách ly xã hội tại Việt Nam.
Một nền kinh tế số 1 thế giới và một nền kinh tế đứng thứ 14 trên thế giới.
Với sự phát triển về mọi mặt của đời sống xã hội cũng không thoát khỏi bóng đen của dịch COVID-19.
Thậm chí là con virus này gần như đánh sập hệ thống y tế của họ.
Vậy mà Việt Nam dù nằm sát với ổ dịch lớn đầu tiên là Trung Quốc.
Và có dân số lên tới hơn 95 triệu người, đến nay vẫn vững vàng trước dịch bệnh.
Tỷ lệ lây nhiễm ở Việt Nam thấp và nằm ngoài top 100 quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của đại dịch COVID-19.
Hiện Việt Nam mới chỉ ghi nhận 268 ca nhiễm COVID-19.
Trong đó có 198 người được công bố khỏi bệnh, tỷ lệ chiếm khoảng 74% và không có ca tử vong nào.
Số ca nhiễm mới cũng có xu hướng giảm trong những ngày thực hiện cách ly xã hội gần đây.
Với những kết quả tích cực đạt được, Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Đánh giá là Việt Nam đang kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh khi áp dụng triệt để các biện pháp cách ly.
Quản lý các trường hợp từ nước ngoài trở về, các trường hợp tiếp xúc vòng 1, vòng 2 và đặc biệt là thực hiện giãn cách xã hội.
Đại dịch COVID-19 đem đến những thách thức trước đây chưa từng có cho tất cả các quốc gia và các cộng đồng dân cư.
Cho đến thời điểm này, Việt Nam đã ứng phó rất tốt trước đại dịch COVID-19.
Tôi muốn nhắc lại nỗ lực cách ly cộng đồng mà Việt Nam đã thực hiện.
Nỗ lực này đã thành công trong việc ngăn chặn virus lây lan.
Chúng ta có những bài học rõ ràng từ các nước bị dịch COVID-19 tác động.
Đó là làm chậm đà lây lan của virus qua các biện pháp cách ly xã hội, phát hiện sớm bệnh nhân, tăng cường năng lực hệ thống y tế.
Tình hình hiện nay không dễ dàng, tuy nhiên Việt Nam đang đi đúng hướng.
Khởi tố phó giám đốc và đồng phạm sản xuất.

Tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Đức Anh.
Tại số 5 ngõ 178 phường Trung Liệt, quận Đống Đa, Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã phát hiện công ty Đức Anh đang xuất bán hơn 1.300 bộ trang phục phòng dịch.
Mang các dấu hiệu nghi vấn là hàng giả bộ trang phục phòng dịch của công ty cổ phần dược.
Và Thiết bị Y tế Phúc Hà, viết tắt là công ty Phúc Hà.
Sau đó, đại diện của công ty Phúc Hà đã xác nhận hơn 1.200 bộ trang phục phòng dịch trong số này là hàng giả.
Không phải là sản phẩm do công ty Phúc Hà sản xuất.
Ngoài ra, cơ quan chức năng còn tạm giữ hàng chục nghìn sản phẩm là bộ trang phục phòng dịch.
Mang tem nhãn sản phẩm ghi nội dung của công ty trách nhiệm hữu hạn in và dịch vụ thương mại Quang Trung.
Trụ sở tại khu đô thị Pháp Vân, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai.
Cùng hàng trăm nghìn sản phẩm các loại vật tư y tế khác có dấu hiệu vi phạm về nguồn gốc xuất xứ.
Tại cơ quan điều tra, bị can Trương Thị Bình khai khi mua các sản phẩm rời bao gồm áo liền quần.
Khẩu trang, kính, giày và nhãn mác ghi thương hiệu Phúc Hà của một đối tượng.
Sau khi mua các vật tư trên, Bình chỉ đạo cho các nhân viên của công ty Đức Anh.
Đóng gói các trang thiết bị trên vào túi và dán nhãn hàng hóa mang thương hiệu của công ty Phúc Hà để đem bán ra thị trường.
Ngày liên tiếp Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết đến 6 giờ sáng nay ngày 19 tháng 4.
Việt Nam tiếp tục không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới.
Đánh dấu tròn 3 ngày không có ca mắc mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 ở nước ta hiện nay là 268 ca.
Trong ngày 18 tháng 4 đã có thêm 3 bệnh nhân nước ngoài được công bố khỏi bệnh.
Đưa số bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh tại Việt Nam lên 201 người.
Cả nước hiện còn 67 trên 268 bệnh nhân đang được điều trị tại 11 cơ sở khám chữa bệnh.
Trong đó có 3 bệnh nhân nặng, số còn lại đều có sức khỏe ổn định.
Hai đối tượng không đeo khẩu trang đánh cảnh sát cơ động.
Các đối tượng bị bắt gồm Phạm Cư 30 tuổi và Trương Dễ 27 tuổi.
Cùng chú tại huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trưa ngày 15 tháng 4, cả hai tổ chức ăn nhậu với khoảng chục người nữa.
Ngay tại xưởng gỗ nơi làm việc.
Đến chiều, Cư điều khiển xe máy chở Dễ cùng một người khác.
Khi vừa ra đến đường Nguyễn Tất Thành thì gặp tổ công tác của phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk.
Thấy cả ba người không đội mũ bảo hiểm và không đeo khẩu trang.
Tổ công tác ra tín hiệu dừng xe kiểm tra.
Lúc này Cư và Dễ không những không chấp hành.
Mà còn lao vào xô đẩy, chửi bới, nhổ nước bọt và đánh lại lực lượng cảnh sát cơ động làm nhiệm vụ.
Rồi rút chìa khóa xe ném ra đường.
Bộ trưởng Tô Lâm gửi thư khen hai cán bộ chiến sĩ công an.
Kịp thời tình nguyện hiến máu cứu người. Hà Nội, ngày
Tháng 4 năm 2020.
Đồng chí Thiếu úy Vàng Ly Công, cán bộ phòng an ninh đối ngoại, Công an tỉnh Sơn La.
Đồng chí Thượng úy Nguyễn Thành Công, cán bộ phòng Cảnh sát cơ động, Công an tỉnh Đắk Lắk.
Lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo.
Tại Sơn La, ngày 25 tháng 3 năm 2000.
Chị Thảo Thị Di, sinh năm 1994, trú tại bản Hua Ngáy, xã Pá Lông, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
phải đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La.
Trong tình trạng mất máu nhiều, nguy hiểm đến tính mạng.
Cần truyền gấp 4 đơn vị máu thuộc nhóm máu hiếm.
Trong khi đó, dự trữ máu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La đang thiếu.
Gia đình chị Di không có ai cùng nhóm máu với chị.
Trong lúc cả gia đình đang tuyệt vọng, không biết nhờ ai để hiến máu.
Thì đồng chí Thiếu úy Vàng Ly Công, cán bộ phòng an ninh đối ngoại Công an tỉnh Sơn La.
Đã nhanh chóng đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La.
Để hiến máu truyền cho chị Thảo Thị Di.
Kịp thời cứu chị Di vượt qua cơn nguy hiểm đối với tính mạng.
Trao lại cuộc sống và niềm vui cho gia đình chị Di.
Tại Đắk Lắk, đồng chí Thượng úy Nguyễn Thành Công, cán bộ phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã hơn 30 lần hiến máu hiếm tình nguyện.
Trong đó có nhiều lần đến bệnh viện hiến máu để kịp thời cứu sống người bệnh.
Đang cấp cứu cần truyền máu hiếm.
Những hành động của đồng chí Vàng Ly Công, đồng chí Nguyễn Thành Công.
Thể hiện bản chất tốt đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nhân dân phục vụ, mang tính nhân văn cao cả.
Là một trong những chiến sĩ tiên phong đi đầu hưởng ứng.
Thực hiện lời kêu gọi của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Nhân ngày toàn dân hiến máu tình nguyện.
Và thư gửi toàn thể cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Tham gia hiến máu tình nguyện của Bộ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Tôi đặc biệt biểu dương, khen ngợi đồng chí Thiếu úy Vàng Ly Công.
Cán bộ phòng an ninh đối ngoại công an tỉnh Sơn La.
Đồng chí Thượng úy Nguyễn Thành Công.
Cán bộ phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã có những hành động đẹp, cao cả và nhân văn.
Tích cực tham gia phong trào tình nguyện hiến máu cứu người.
Tôi đề nghị Công an tỉnh Sơn La, Công an tỉnh Đắk Lắk.
Có những chính sách khen ngợi, động viên kịp thời đối với hai đồng chí.
Đồng thời tiếp tục phát động mạnh mẽ phong trào tình nguyện hiến máu trong đơn vị.
Chủ động phối hợp với các cơ sở y tế ở địa phương.
Để tổ chức hiến máu, góp phần vào sự nghiệp bảo vệ, chăm sóc.
Và nâng cao sức khỏe của nhân dân vì sự nghiệp xây dựng Tổ quốc.
Chào thân ái, Đại tướng Tô Lâm.
Quảng Ninh, 4 thanh niên tấn công lực lượng phòng chống dịch COVID-19. Khoảng 21 giờ.
45 phút ngày 12 tháng 4, lực lượng chức năng thị xã Quảng Yên của tỉnh Quảng Ninh.
Phát hiện ba nam thanh niên không đội mũ bảo hiểm đi trên xe mô tô do Vũ Văn Huy điều khiển.
Tổ tuần tra yêu cầu Huy dừng xe để kiểm tra hành chính.
Và nhắc nhở tuân thủ các quy định.
Chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên, Huy và hai người ngồi sau là Vũ Văn Phong và Nguyễn Văn Tuyển không chấp hành.
Và có hành vi chống đối cản trở.
Trong lúc lực lượng chức năng khống chế các đối tượng.
Thì Lê Minh Thức là người quen của ba đối tượng trên đến dùng điện thoại ghi hình.
Và có hành vi dùng tay kẹp cổ một thành viên trong tổ công tác.
Để ba đối tượng còn lại tiếp tục đánh đấm.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã khống chế bốn đối tượng đưa về trụ sở để làm việc.
Quảng Bình bắt đối tượng truy nã trong khu cách ly COVID-19.
Đang cách ly tại thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
đối tượng truy nã lê duy cường sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Trú tại xã Mậu Lâm, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa bị công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình phát hiện bắt giữ.
Đối tượng này bị truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Sau khi gây án, Cường đã bỏ trốn sang Thái Lan.
Đến cuối tháng 3 năm nay thì về nước qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo, tỉnh Quảng Bình.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng điều tra hình sự công an thị xã Ba Đồn.
Phát hiện đối tượng Lê Duy Cường đang được tập trung cách ly.
Ngay sau khi bắt đối tượng truy nã Lê Duy Cường.
Công an thị xã Ba Đồn đã bố trí cán bộ để thường trực giám sát đối tượng.
Tránh việc đối tượng bỏ trốn.
Hiện tại sức khỏe của đối tượng bình thường, không có dấu hiệu ho sốt.
Và theo kế hoạch thì vào ngày 17 tháng 4, Lê Duy Cường sẽ hết thời gian cách ly.
Chính thức gỡ rào cách ly đối với Bệnh viện Bạch Mai.
Lệnh cách ly tại bệnh viện Bạch Mai, phường Phương Mai, quận Đống Đa.
Sau 14 ngày nơi đây bị phong tỏa vì dịch covid mười chín.
Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai Nguyễn Quang Tuấn.
Nhận quyết định gỡ bỏ phong tỏa, cách ly bệnh viện.
Theo quyết định của Bộ Y tế, cơ sở y tế thực hiện cách ly đầy đủ 14 ngày.
Không phát sinh ca bệnh mới.
Các nhân viên y tế có hai lần xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
Có thể được chấm dứt cách ly y tế.
Đại diện Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Đến thời điểm hết 14 ngày cách ly đối với bệnh viện.
Hơn 4.000 cán bộ y bác sĩ Bệnh viện Bạch Mai.
Sau từ 2 đến 3 lần xét nghiệm.
Đã có kết quả âm tính, đáp ứng đủ yêu cầu như quyết định của Bộ Y tế.
Tuy nhiên, trong 2 tuần tới, bệnh viện sẽ chưa tiếp nhận bệnh nhân đến khám và tái khám.
Chỉ tiếp nhận bệnh nhân nặng từ tuyến dưới chuyển lên cấp cứu.
Mục đích là để sắp xếp lại bộ máy hoạt động.
Và tiếp tục triển khai các biện pháp phòng ngừa dịch COVID-19.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo trên kênh ANTV.